Thưa quý vị, sau khi bị tuyên án 9 năm tù về tội nhận hối lộ tại phiên sơ thẩm.
Cựu Phó Cục trưởng Quản lý Thị trường Trần Hùng đã có đơn kháng cáo kêu oan.
Vào ngày 22 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đưa ra xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Hùng.
Cựu Cục Phó Cục Quản lý Thị trường, cựu Tổ trưởng Tổ 304 Tổng cục Quản lý Thị trường.
Ngoài ra, 17 bị cáo khác trong vụ án này cũng có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Và theo bản án sơ thẩm, vào tháng 7 năm 2020, đội quản lý thị trường số 17 phối hợp tổ 304.
Nơi ông Trần Hùng làm tổ trưởng, kiểm tra công ty của Cao Thị Minh Thuận thu giữ hơn 27 quyển sách giả.
Lo ngại bị xử lý hình sự, bị cáo Cao Thị Minh Thuận đã liên hệ với Nguyễn Duy Hải.
Đặt vấn đề chi 400 triệu đồng đưa cho ông Hùng để xin xử lý nhẹ vụ việc.
Và Nguyễn Duy Hải đã cầm 300 triệu đồng đến phòng làm việc của ông Trần Hùng.
Sau đó, ông Trần Hùng còn chỉ đạo cấp dưới tạo điều kiện giúp đỡ bà Thuận theo hướng xử lý hành chính vụ buôn sách lậu.
Sau 5 ngày đưa vụ án ra xét xử công khai, mới đây Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo.
Trong vụ khủng bố nhằm chống lại chính quyền nhân dân xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo dõi phiên tòa, dư luận nhân dân đã đồng tình với mức án của hội đồng xét xử tuyên phạt đối với từng bị cáo theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay từ ngày đầu đưa ra xét xử, phiên tòa đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ dư luận.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án, các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ, thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu.
Năm bị cáo bị kết án 20 năm tù giam cùng với tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 9 tháng tù giam đến 19 năm tù giam.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, người dân, đặc biệt là đồng bào Tây Nguyên đồng tình với phán quyết của tòa.
Việc xét xử được tiến hành công khai, minh bạch, đúng trình tự, thủ tục.
Bản án nghiêm khắc đã thể hiện tính phân hóa các đối tượng đúng người, đúng tội cũng như tính nghiêm minh của pháp luật.
Pháp luật xử lý các đối tượng này thích đáng theo đúng pháp luật của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Nam chúng ta.
Căn cứ trên nền tảng của luật pháp á, nếu mà ai đó như vậy là làm sai.
Không những như vậy là vi phạm mà những người giết người hoặc là làm những điều xấu.
Thì luật pháp phải xử lý nghiêm để vụ việc nó không phải xảy ra như thế nữa.
Pháp luật Việt Nam nghiêm trị đối với những người gây tội ác.
Nhưng cũng luôn tạo điều kiện khoan hồng cho những người biết nhận ra lỗi lầm.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trong 5 ngày xét xử, các bị cáo đều hợp tác với các cơ quan chức năng.
Hội đồng xét xử đã suy xét toàn diện tất cả các tình tiết của vụ án trước khi đi đến phán quyết cuối cùng.
Đối với những kẻ khủng bố có âm mưu lật đổ chính quyền nhân dân là phản bội nhân dân.
Phản bội đất nước cần phải xử lý nghiêm bằng pháp luật.
Còn đối với những người bị lợi dụng, lôi kéo.
Sự hối cải được xem là một tình tiết giảm nhẹ hình phạt để họ có cơ hội làm lại cuộc đời.
Với những đối tượng chủ mưu cầm đầu tích cực, thực hành tích cực để ngoan cố chống đối.
Thì những đối tượng đó phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Còn đối với các đối tượng vai trò giúp sức thứ yếu bị lôi kéo.
Rồi là nhận thức hạn chế thì có mức hình phạt khoan hồng, mức hình phạt thấp hơn.
Trong quá trình xét xử đã xuất hiện được rất nhiều cái tình tiết mới có tính chất giảm nhẹ đối với các đối tượng này.
Có thể thấy rằng là đa số các bị cáo trong vụ án này là người dân tộc thiểu số.
Cái điều kiện kinh tế hết sức khó khăn, nhận thức của họ thì có thể là có những vấn đề lạc hậu.
Trong quá trình mà bị bắt, bị xử lý thì những người này đã nhận thức ra được những cái lỗi lầm của mình.
Đã thấy được âm mưu phương thức của các thế lực thù địch.
Họ tỏ ra rất ăn năn hối cải.
Bên cạnh đó thì gia đình của những nạn nhân trong vụ việc này cũng đã mong muốn cho các đối tượng này có cái cơ hội.
Để mà nhận ra cái lỗi lầm của mình, để sửa chữa những lỗi lầm của mình.
Và xét trên tất cả các cái điều kiện này thì hội đồng xét xử đã có những cái quá trình làm việc tính toán kỹ lưỡng.
Để mà xác định được những cái tình tiết giảm nhẹ của vụ việc.
Và chính vì vậy mà mức án đã tuyên đã thể hiện được tính chất nghiêm minh kết hợp đối với khoan hồng của nhà nước.
Từng lầm lạc nghe theo Phun Rô làm chuyện sai trái 20 năm trước.
Hơn ai hết, mục sư Ibiubia hiểu rất rõ về bản chất, nguồn cơn dẫn tới tội ác tày trời của nhóm bị cáo.
Bất bình trước tội ác của các đối tượng, ông cũng cho rằng bản án nghiêm minh là bài học cảnh tỉnh cho những người khác.
Đồng thời với những người biết ăn năn hối cải như ông, Đảng, Nhà nước luôn khoan hồng, tạo điều kiện.
Họ nhẹ dạ cả tin nghe những lời dụ dỗ từ bên ngoài đấy.
Tại vì do họ nhận thức của họ kém, việc họ làm nó sai trái, nó vi phạm pháp luật.
Phải xử lý đúng pháp luật những người nào vi phạm để họ nhận biết tội lỗi của mình.
Và sau này họ không tái phạm nữa. Răn đe với người khác họ sẽ tránh, họ không nghe, họ không theo nữa.
Đây cũng là một cái lời cảnh tỉnh cho những người mà đang có những cái ý định thực hiện những hành vi tương tự.
Hoặc là có cái biểu hiện có tính chất chống đối.
Hoặc là đang có cái sự lôi kéo của các cái đối tượng từ bên ngoài để thực hiện các hành vi có tính chất vi phạm pháp luật.
Cần lấy đó là những cái bài học để cảnh tỉnh cho chính mình.
Để tránh rơi vào những cái hành vi vi phạm pháp luật để bị xử lý với những cái mức án nghiêm minh của pháp luật.
Cũng mong rằng.
Trong cái việc này thì họ cũng nhận ra được cái sai của mình để họ có thể cải tạo lại bản thân cho thật tốt để có thể trở về quê hương.
Nhưng buôn làng thì vẫn luôn giang tay chào đón họ trở về để làm lại cái cuộc đời của mình.
Bên cạnh đó, bà con cần phải đoàn kết hơn nữa, một lòng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước và chính sách của pháp luật.
Khép lại giai đoạn sơ thẩm, những mức án đã tuyên đối với từng bị cáo.
Một lần nữa cho thấy việc điều tra, truy tố và xét xử công khai vụ án thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Bản án nhận được sự đồng tình của dư luận, có tác dụng ngăn ngừa, răn đe, giáo dục.
Đồng thời thể hiện tính nhân văn, nhân đạo cũng như chính sách khoan hồng của Đảng và pháp luật nhà nước ta.
Nguyễn Thị Thỏa, hiệu trưởng trường mầm non xã Phượng Dực, tự ý cho 24 giáo viên nhân viên nghỉ dài hạn nhưng vẫn chi trả lương.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thỏa, sinh năm 1970.
Trú tại xã Phượng Dực, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 9 năm 2023.
Nguyễn Thị Thỏa với vai trò là hiệu trưởng trường mầm non xã Phượng Dực đã tự ý cho 24 giáo viên nhân viên nghỉ dài hạn.
Thuộc trường hợp nghỉ thỏa thuận không lương trung bình từ 2 đến 66 tháng.
Nhưng vẫn chỉ đạo kế toán chấm công lập bảng lương, chi trả lương qua tài khoản cho giáo viên và nhân viên như đi làm bình thường.
Sau đó Nguyễn Thị Thỏa yêu cầu các giáo viên nhân viên này chuyển lại tiền cho nhà trường để chi tiêu trái quy định.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền gần 650 triệu đồng.
Hoàng Quang Phú sinh năm 1986, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng với tội danh này vào ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu.
Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông Bản Phục, Bắc Nghè 1, tỉnh Bắc Kạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ về vai trò và hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, tp Hcm đã thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Đại Trí Thành, 36 tuổi, trú tại quận Tân Bình để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó Thành đã lên mạng đặt mua súng đồ chơi rồi thuê người hoán cải thành súng quân dụng.
Vào ngày 12 tháng 1, Công an phường 13 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an quận Tân Bình kiểm tra hành chính nơi ở của.
Hồ Đại Trí Thành và phát hiện một số vỏ kim loại màu vàng là vỏ đạn, một khẩu súng rulo ổ quay cùng các tam vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận bản thân đam mê súng đạn nên đã mua một khẩu súng đồ chơi với giá 950.000 đồng trên mạng.
Sau đó Thành đã liên hệ với một tài khoản mạng xã hội để nhờ chế lại thành súng quân dụng với chi phí là 4 triệu đồng.
Sau khi nhận súng cùng 10 viên đạn, Thành đã ngồi trong nhà lắp 6 viên đạn vào súng rồi dùng bìa giấy làm bia tập bắn tại nhà trọ.
Tuy nhiên sau 5 lần bóp cò thì súng không nổ, đến lần thứ 6 mới nổ vang khiến cho mọi người xung quanh hoảng hốt.
Đến ngày 17 tháng 1, Công an quận Tân Bình phối hợp với Công an phường Hòa Khánh Bắc, thành phố Đà Nẵng khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai người.
Liên quan đến việc bán khẩu súng đồ chơi cho Thành. Hiện vụ việc vẫn đang được Công an quận Tân Bình mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng.
Gây ra một loạt vụ trộm cắp tài sản nơi thờ tự.
Và trước đó vào ngày 12 tháng 1, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Minh Diệp và Trương Minh Thắng trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản tại các nơi thờ tự.
Trong đó có một vụ trộm tại điện Voi Ré ở kiệt 373 Bùi Thị Xuân, Thủy Biều, tp Huế.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng và nơi đối tượng tiêu thụ tài sản.
Công an tp Huế đã thu giữ nhiều tăng vật của vụ trộm và công cụ dùng để phá khóa cậy cửa.
Tổng giá trị tài sản mà các đối tượng lấy trộm được định giá hơn 100 triệu đồng.
Hiện công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Minh Diệp và Trương Minh Thắng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để phòng ngừa trộm cắp tài sản, cơ quan công an khuyến nghị đến người dân và quản lý bảo vệ các nơi thờ tự.
Cơ quan doanh nghiệp cần hết sức nêu cao tinh thần cảnh giác, cần gia cố và khóa cổng cửa chắc chắn.
Và cẩn thận không để các đối tượng xấu lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Một thông tin khác, thưa quý vị, mặc dù thời gian qua, cơ quan công an đã có nhiều cảnh báo về tội phạm giả danh.
Các cơ quan tổ chức như công an, viện kiểm sát, tòa án, nhà mạng và nhân viên các ngân hàng, công ty doanh nghiệp.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt là tuyên truyền nhận diện phòng ngừa một số phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội về tội phạm công nghệ cao.
Tuy nhiên vì chủ quan và thiếu cảnh giác, một số người dân vẫn sập bẫy của các đối tượng này.
Đây là đối tượng Phạm Thị Nhường, sinh năm 1982, chú thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi, sử dụng nhiều số điện thoại.
Và giả giọng người dân miền Trung, miền Nam.
Hay giả danh hàng loạt nhân viên công ty bất động sản trao đổi thông tin về các dự án.
Yêu cầu nộp sớm tiền đầu tư và các loại thuế lệ phí để được hưởng nhiều ưu đãi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì người dân cần đến ngay công an nơi gần nhất để trình báo và tìm hiểu sự việc. Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã điều tra triệt phá 11 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bắt 20 đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm này, lực lượng công an đã đồng loạt triển khai các biện pháp đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các sở ban ngành, đoàn thể, đẩy mạnh tuyên truyền, nhận diện các phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân, từ đó người dân tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Liên quan đến vụ việc phát hiện 4 đối tượng gồm 2 nam và 2 nữ sử dụng ma túy tại số nhà 055 Nguyễn Huệ, tổ 5, phường Lào Cai, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là đầu mối cung cấp ma túy và tổ chức cho nhóm đối tượng trên sử dụng ma túy. Qua mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Công Thuyết, quê ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, là một mắt xích chân rết nhỏ trong đường dây được che đậy hết sức tinh vi, hoạt động quy mô liên tỉnh và toàn bộ số ma
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phát hiện triệt xóa một chuyên án sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm và tạm giữ 8 đối tượng để điều tra.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt tại 4 địa điểm sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực thực phẩm do đối tượng Vũ Thành Công trú tại thành phố Hồ Chí Minh là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ tăng vật gồm 7.525 lon sữa bột thành phẩm các loại.
Thùng giấy chứa nắp lon sữa bằng kim loại, 200 kiện hàng chứa vỏ lon sữa của nhiều nhãn hiệu nổi tiếng có khoảng 150.000 vỏ lon, 7 bao tải chứa nắp nhựa hộp sữa có giá trị ước tính gần 15 tỷ đồng.
Đối tượng Vũ Thành Công thừa nhận đã thuê nhà xưởng tại địa chỉ số 53B/7 đường Lộ Ồ, khu phố Nội Hóa 1, phường Bình An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, sau đó thuê công nhân để hoạt động sản xuất hàng giả là sữa bột mang nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
Loại sữa chỉ được sản xuất tại nước ngoài và.
Chưa được phép sản xuất tại Việt Nam.
Vũ Thành Công hoạt động sản xuất buôn bán hàng giả là sữa bột bắt đầu từ ngày 24 tháng 11 năm 2023 cho đến nay đã hưởng lợi bất chính với số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, người dân vùng cao khi đi rừng thì có thói quen là sử dụng rễ cây rừng, côn trùng để làm thức ăn.
Tuy nhiên, việc thiếu kiến thức trong lựa chọn sơ chế, chế biến dễ để làm thức uống dẫn đến rất nhiều vụ ngộ độc thương tâm cho người dân lao động vùng cao.
Đây nhất tại Quảng Ngãi, vụ việc một người chết và ba người bị ngộ độc nặng do sử dụng rễ cây rừng tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân về những rủi ro khi tự ý ăn các loại cây rừng.
Ngày 10 tháng 1, các bệnh nhân Phạm Văn Nhường 44 tuổi, Phạm Thị Pót 35 tuổi đều ở thôn Làng Tốt, xã Bà Lế, huyện Ba Tơ và anh Phạm Văn Tài 48 tuổi ở thị trấn Ba Tơ đã được các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cứu chữa nên đã qua cơn nguy kịch.